Trong câu chuyện trên là vô cùng đáng lên án, cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nếu có bất cứ hành vi tương tự nào, quý vị và các bạn hãy báo cáo với chính quyền địa phương để được xử lý kịp thời.